các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hạn chế của ngành lúa gạo được xác định là hiệu quả chuỗi giá trị còn thấp do tỷ lệ thất thoát cao, không có hợp đồng tiêu thụ ổn định, giá cả bấp bênh.
Ngoài ra sản xuất lúa gạo còn gặp nhiều rủi ro thiên tai, hạn hán, xâm nhập mặn và lũ lụt.
Chuyện này không phải chỉ nói một lần, đó là phát triển cái ngành lúa gạo là theo cái chuỗi giá trị từ đầu vào của sản xuất cho đến đầu ra của thị trường.
Nhưng mà tôi nghĩ rằng là nếu mà nói tới mức độ đó đó thì cũng chưa đủ.
Có một cái từ phá của cái chuỗi này. Cái từ phá của chuỗi này nó trên mấy cái từ như thế này: hợp tác xã.
Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, hiệu quả giá trị gia tăng và khả năng cạnh tranh, phát triển thị trường lúa gạo còn thấp.
Tốc độ hình thành mối liên kết giữa doanh nghiệp và nông dân trong tiêu thụ sản phẩm còn chậm, gây khó khăn trong việc thu mua kiểm soát chất lượng gạo.
Hoạt động phát triển thương mại, nhất là xuất khẩu còn yếu, thể chế và chính sách liên quan đến lúa gạo còn chậm thay đổi.
Chính phủ cũng đánh giá cao.
Ghi nhận công sức của các nhà khoa học, của các doanh nghiệp chế biến, tiêu thụ, xuất khẩu gạo.
Thì tôi muốn nói cái ý này để làm gì?
Thì thấy rằng cái công sức của lãnh đạo chung của Đảng, Nhà nước, của Bộ Nông nghiệp, các địa phương, các nhà khoa học.
Rồi bà con nông dân, các xí nghiệp làm nên một cái.
Tình trạng mà từ đất nước thiếu đói chúng ta đã xuất khẩu gạo ở mức.
Như trên chúng ta, thành quả trên chúng ta đã biết.
Trong giai đoạn tiếp theo, mục tiêu chính của phát triển lúa gạo bền vững sẽ gắn với ba định hướng và mục tiêu căn bản.
Ngành lúa gạo tiếp tục phát huy những lợi thế sẵn có, duy trì vị thế chiến lược trong ngành nông nghiệp Việt Nam.
Phát triển sản xuất lúa gạo ở đồng bằng sông Cửu Long nhằm đáp ứng đa mục tiêu kinh tế, xã hội, chính trị và văn hóa.
Phát triển sản xuất lúa gạo đồng bằng sông Cửu Long từ số lượng sang chất lượng để đáp ứng nhu cầu trong nước và tăng giá trị xuất khẩu.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc khẳng định phải dựa vào dân, vào khoa học công nghệ để phát triển nông nghiệp nông thôn.
Để làm cuộc cách mạng mới cho nông nghiệp Việt Nam, trong đó có vai trò hết sức quan trọng của mặt hàng lúa gạo.
Các doanh nghiệp phải chung tay cùng nhà nước để phát triển nền nông nghiệp lúa gạo hữu cơ bền vững.
Chiều nay tiếp tục chương trình phiên họp thứ 8 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về mức phạt tiền tối đa đối với các hành vi vi phạm hành chính trong một số lĩnh vực đối ngoại, hợp tác quốc tế.
Theo báo cáo thẩm tra của Ủy ban Pháp luật, đa số ý kiến trong Ủy ban tán thành với đề xuất của Chính phủ tại tờ trình.
Đó là mức phạt tiền đối với các vi phạm hành chính trong một số lĩnh vực đối ngoại, hợp tác quốc tế là 30 triệu đồng.
Cụ thể là vi phạm trong lĩnh vực hoạt động của các tổ chức phi chính phủ nước ngoài và lĩnh vực hoạt động tổ chức hội nghị, hội thảo quốc tế.
Ngoài phạt tiền, cơ quan có thẩm quyền cũng có thể xử lý bằng các hình thức khác nhau tùy theo hành vi vi phạm như đấu tranh ngoại giao, tước quyền sử dụng giấy phép, vi phạm nặng thì trục xuất.
Tuy nhiên, cũng còn ý kiến cho rằng mức phạt tiền tối đa như chính phủ đề xuất chưa đủ tính răn đe, phòng ngừa vi phạm, đồng thời cũng chưa mang tính dài hạn vì khi có biến động trượt giá hoặc khi xuất hiện các hành vi vi phạm mới có tính chất nghiêm trọng hơn trong các lĩnh vực này và đề xuất mức phạt có thể là 50 triệu đồng.
Sau khi các đại biểu thảo luận, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã biểu quyết đồng ý mức phạt tiền tối đa trong lĩnh vực hoạt động của các tổ chức phi chính phủ nước ngoài là 30 triệu đồng.
Trước đó trong buổi sáng, các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã cho ý kiến về một số vấn đề lớn còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật đường sắt sửa đổi.
Sáng nay tại Lào Cai, Ban Tuyên giáo Trung ương đã tổ chức hội nghị giao ban với các tỉnh ủy, thành ủy khu vực phía Bắc và các đảng ủy trực thuộc Trung ương về việc thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương chủ trì hội nghị.
Ngay sau khi Bộ Chính trị ban hành chỉ thị 05, các thành ủy, tỉnh ủy, đảng ủy trực thuộc Trung ương đã nghiêm túc triển khai thực hiện trên cơ sở bám sát nội dung kế hoạch số 03 của Ban Bí thư và hướng dẫn của Ban Tuyên giáo Trung ương.
Các địa phương đã xây dựng kế hoạch cụ thể, đẩy mạnh công tác tuyên truyền và nhân rộng các điển hình tiên tiến trong học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Tổ chức học tập, quán triệt chỉ thị 05 của Bộ Chính trị cho cán bộ chủ chốt từ cấp tỉnh đến huyện, học tập nghị quyết hội nghị lần thứ tư Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 và chuyên đề toàn khóa, những nội dung cơ bản của tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Cùng với đó, chủ động triển khai và cụ thể hóa các phong trào hoạt động của đoàn viên, hội viên và các tầng lớp nhân dân thi đua học tập và làm theo tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh thông qua nhiều phong trào thiết thực, phù hợp với điều kiện cụ thể của cơ sở.
Phát biểu tại hội nghị, đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương đánh giá cao những kết quả mà các tỉnh ủy, thành ủy và các đảng ủy trực thuộc đã đạt được trong việc triển khai chỉ thị 05 thời gian qua.
Qua đó thể hiện tinh thần nghiêm túc của các tỉnh ủy, thành ủy trong việc triển khai các nội dung của chỉ thị.
Theo thông báo phát đi từ Nhà Trắng, trong năm 2005, Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đóng 38 triệu đô la Mỹ tiền thuế cho mức thu nhập hơn 150 triệu đô la Mỹ.
Ngoài số tiền 38 triệu trên, Nhà Trắng cho biết ông Trump cũng đã trả hàng chục triệu đô la Mỹ tiền thuế cho các thương vụ mua bán và một số loại thuế khác.
Trong chiến dịch tranh cử Tổng thống Mỹ năm 2016, ông Trump đã hứng chịu sự chỉ trích từ đối thủ Đảng Dân Chủ Hillary Clinton và truyền thông Mỹ do kiên quyết không công khai hồ sơ thuế cá nhân.
Ông cho biết các luật sư đã khuyên ông không nên công khai hồ sơ thuế.
Đến khi cuộc thanh tra của Sở Thuế vụ Mỹ hoàn tất, đồng thời lập luận rằng đa số người dân Mỹ không quan tâm đến việc ông đóng thuế bao nhiêu.
Tuy nhiên, một cuộc khảo sát do Trung tâm Nghiên cứu Pew công bố hồi tháng 1 vừa qua cho thấy có 60% người Mỹ cho rằng Tổng thống Donald Trump có trách nhiệm công khai các khoản thu nhập và hồ sơ thuế của mình.